Tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Nam Phi Mpezane Gaukelo Lekgoro, Đại sứ Ai Cập Mahmoud Hassan Nayen đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã lần lượt tiếp các đại sứ.
Chào mừng Đại sứ Mpejane Gaugelo Leguro sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn đại sứ sẽ có nhiều đóng góp tích cực nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Nam Phi.
Nêu lên thực tế về hợp tác thương mại giữa hai nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị.
Trong nhiệm kỳ tại Việt Nam, cùng với việc duy trì quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Đại sứ chú trọng việc thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Hợp tác trong các lĩnh vực khai khoáng, giáo dục, du lịch, tài nguyên, môi trường.
Giới thiệu cho các doanh nghiệp Việt Nam những cơ hội đầu tư ở Nam Phi và ngược lại.
Cùng với đó, Nam Phi và Việt Nam nên hợp tác sâu sắc hơn trong lĩnh vực văn hóa và giao lưu nhân dân.
Đại sứ Mpetjane Gaugelo Lekgoro gửi lời chia buồn của Tổng thống Cyril Ramaphosa đến Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Về quan hệ song phương, Đại sứ Cyril Ramaphosa cho biết.
Trên nền tảng quan hệ hữu nghị Nam Phi, Việt Nam liên tục phát triển.
Đại sứ sẽ nỗ lực duy trì và tăng cường mối quan hệ.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh các chuyến thăm cấp cao giữa hai nước.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng trong thời gian tới là phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Và các cơ quan hữu quan của Việt Nam để tổ chức tốt các sự kiện quan trọng giữa hai nước.
Trong năm 2018, kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của Tổng thống Nelson Mandela.
Tại buổi tiếp đại sứ Ai Cập Mahmoud Hassan Nayen, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng.
với kinh nghiệm và sự năng động của m p g l g
Của mình, đại sứ sẽ có nhiều đóng góp nhằm thúc đẩy quan hệ Việt Nam Ai Cập phát triển hơn nữa.
Đánh giá cao sự hợp tác giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương và quốc tế.
Chủ tịch nước cảm ơn Ai Cập đã ủng hộ các ứng cử của Việt Nam vào các cơ quan quan trọng của Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt đã sớm có công hàm khẳng định ủng hộ Việt Nam vào vị trí ủy viên không thường trực.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Đại sứ Mahmoud Hassanain.
Quan tâm thúc đẩy hợp tác nhằm đưa kim ngạch thương mại song phương giữa hai nước đạt 1 tỷ đô la.
Như mục tiêu đã được lãnh đạo hai nước nêu ra. Cùng với đó, Ai Cập tăng cường giúp Việt Nam xây.
Dựng thành công bộ tiêu chuẩn Hala áp dụng trong nước và vận hành tốt các trung tâm cấp chứng nhận.
Hala cho hàng thực phẩm. Đây là cơ sở để Việt Nam xuất khẩu hàng thực phẩm sang các thị trường Hồi giáo.
Đại sứ Mahmoud Hassanein trân trọng chuyển tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời thăm hỏi, chúc.
Sức khỏe từ Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi, đồng thời cho biết Tổng thống Ai Cập.
Mong đợi đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang sang thăm cấp nhà nước, chuyến thăm chắc chắn sẽ tạo.
Động lực mạnh mẽ đưa quan hệ hợp tác Ai Cập Việt Nam đi vào giai đoạn phát triển mới trong tương.
Lai. Chia sẻ về quan hệ song phương, Đại sứ Mahmoud Hassanain cho biết Ai Cập mong muốn.
Học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam thông qua những thành tựu to lớn trong phát triển kinh tế.
Xã hội. Chính vì vậy, một trong những nhiệm vụ quan trọng của đại sứ trong nhiệm kỳ là tập.
Trung thúc đẩy đầu tư giữa hai nước, đi cùng với việc phát triển hơn nữa hợp tác kinh tế.
Thương mại, tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa của Việt Nam tiếp cận thị trường châu Âu, châu Phi.